Công ty cổ phần cải thiện môi trường Nhật Việt, tổ chức xúc tiến thương mại môi trường Nhật Bản.
Cùng các đơn vị liên quan đã tổ chức lấy mẫu đánh giá quá trình xử lý ô nhiễm môi trường.
Bằng công nghệ nano bioreactor tại đoạn sông Tô Lịch và một góc hồ Tây.
Chính thức kết thúc quá trình thí điểm bằng công nghệ Nhật Bản.
Đáng chú ý hơn, đơn vị này cũng tiến hành thả cá xuống khu vực thí điểm.
Như một biện pháp kiểm chứng hiệu quả.
Đoàn chuyên môn của Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội đã tiến hành lấy mẫu nước.
Sau gần 2 tháng thí điểm lại, sau lần xả nước Hồ Tây hồi tháng 7.
Theo đánh giá nhanh của Viện Công nghệ Môi trường cho thấy.
Hàm lượng oxy, mùi trong nước đều ở mức tốt.
Khoảng 26 đến 30 tháng 9 sẽ có kết quả.
Sau đó thì chúng tôi phải tổng hợp kết quả rồi báo cáo để làm báo cáo.
Dự kiến chúng tôi đang báo cáo với cả Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Mà hội đồng thẩm định dự án rồi họp báo ấy.
Dự kiến là vào ngày mùng 7 đến ngày mùng 11, tức là thứ hai đến thứ sáu của tháng 10.
Ngoài việc lấy mẫu, công ty cổ phần cải thiện môi trường Nhật Việt.
Cũng đã tiến hành thả 300 con cá chép Nhật và 100 con cá vàng Việt Nam xuống khu vực thí điểm.
Lượng cá sau khi thả sẽ được theo dõi, đánh giá thường xuyên bởi các kỹ thuật viên của đơn vị thí điểm.
Nhằm xác định chất lượng nước tại đây.
Chúng tôi thả cá ở khu vực thí điểm để chứng minh hai yếu tố.
Thứ nhất là cá có thể sống được trong môi trường này không?
Loại cá koi này chỉ ưa môi trường nước sạch.
Nếu nó sống được tức là nước đã đạt chuẩn.
Thứ hai là dù nước thải có chảy qua thì nước cũng sẽ được xử lý kịp thời.
Cá vẫn có thể sống được.
Dự án tài trợ thí điểm làm sạch một đoạn sông Tô Lịch và một góc Hồ Tây.
Bằng công nghệ nano bioreactor Nhật Bản đã được khởi động từ ngày 16 tháng 5 năm 2000.
Với kỳ vọng cải thiện môi trường, giảm ô nhiễm sông Tô Lịch.
Kết quả của đợt thí điểm này sẽ được công bố vào đầu tháng 10 tới đây.